Cựu Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng, ông Nguyễn Hữu Linh.
Bị nghi dâm ô bé gái trong thang máy tại chung cư Galaxy 9, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ án được xử kín tại phòng xử án ở tầng 4 của Tòa án Nhân dân quận 4.
Chủ tọa là thẩm phán Nguyễn Hải Nam, Phó Chánh án Tòa án nhân dân quận 4.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Hữu Linh là luật sư Trần Bá Học.
Thuộc đoàn luật sư tp hcm.
Tất cả phóng viên có mặt được bố trí ngồi đợi ở phòng xử khác tại lầu 1 của tòa án quận.
Theo nội dung vụ án, ngày 1 tháng 4 tại chung cư Galaxy 9 trên đường Nguyễn Khoái, quận 4.
Khi một bé gái cầm túi đồ đi vào thang máy thì ông Linh tiến đến và ôm hôn.
Sự việc được camera chung cư ghi lại.
Sau quá trình điều tra, cơ quan công an quận 4 đã khởi tố.
Và truy tố ông Linh về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi. Này phải xử nghiêm.
Thật là nghiêm, phải là với cái mức án cao nhất để mà răn đe, để cho xã hội mình biết là răn đe, chứ không thì để cứ nó lờn rồi, bây giờ quá lờn, xã hội mình bây giờ nó quá lờn. Cô nói thẳng ra là chỉ tội nghiệp cho bé gái thôi. Còn cái này về phía ông Nguyễn Hữu Linh là quá nông cạn, thiếu suy nghĩ. Tội là tội bên bị hại mới có 8 tuổi có biết gì đâu. Hợp này có lẽ là trường hợp cũng tương đối đặc biệt như tôi đã nói là.
Bởi vì trường hợp này là Nguyễn Hữu Linh là nguyên là phó một cái cơ quan mà pháp luật là Viện Kiểm sát.
Và là một cái cán bộ về ngành pháp luật như vậy mà vi phạm như vậy thì rõ ràng là.
Là một trường hợp và xử lý đây là trường hợp có vẻ như từ xưa là đầu tiên.
Thì dù mức án nào đi chăng nữa thì việc xét xử này thì ít nhiều.
Cũng tạo được sức răn đe cho xã hội để đóng góp cho cái phòng ngừa chung.
Sau phần xét hỏi, thư ký phiên tòa thông báo, hội đồng xét xử đã quyết định trả hồ sơ.
Để điều tra bổ sung. Trong đó, hội đồng xét xử yêu cầu giám định lại hình ảnh thu được.
Từ camera để xác định chính xác hành vi của bị cáo.
Theo hội đồng xét xử, nội dung cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4.
Không mô tả hành vi khách quan của tội phạm mà bị cáo Nguyễn Hữu Linh đã thực hiện là thiếu sót.
Bị cáo Nguyễn Hữu Linh bị Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 truy tố theo khoản 1.
Điều 146 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Với khung hình phạt từ 6 tháng đến 3 năm tù về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Chiều 25 tháng 6, các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với Công an quận Tân Phú.
Điều tra vụ tai nạn giao thông xảy ra vào rạng sáng cùng ngày.
Khiến cho một người tử vong và điều đáng nói là phương tiện liên quan đã bỏ chạy.
Trước đó khoảng 3 giờ 12 phút, đôi nam nữ chở nhau trên xe gắn máy biển số 59N1 81775.

Khi đến đường Võ Công Tồn, quận Tân Phú thì rẽ trái vào đường này.
Tuy nhiên, chiếc xe máy đã xảy ra va chạm với một chiếc xe taxi lưu thông cùng chiều.
Vụ tai nạn làm hai nạn nhân trên xe máy ngã trượt dài trên đường.
Trong đó có cô gái tên Nguyễn Thị Mỹ Tiên, 25 tuổi, quê Bến Tre đã tử vong.
Sau khi liên quan đến vụ tai nạn, chiếc taxi đã rời khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, công an đã trích xuất camera an ninh và tạm giữ được phương tiện cùng tài xế.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.